Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam vừa công bố 3 bằng độc quyền sáng chế về các chế phẩm sinh học phân hủy nhựa, túi ni lông, đặt nền tảng phát triển các giải pháp công nghệ hướng tới xử lý rác thải polymer, chất dẻo có khả năng phân hủy sinh học.
Kết quả này đã cho thấy sự tâm huyết và nỗ lực không ngừng của các nhà khoa học Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam trong hoạt động giải quyết các vấn đề nóng bỏng của xã hội hiện nay, đặc biệt là ô nhiễm rác thải nhựa.
Các nhà khoa học đã xác định được khả năng phân hủy sinh học của nhựa, túi ni lông bằng các enzyme ngoại bào laccase, phát triển vi sinh vật ưa nhiệt có khả năng phân hủy sinh học polymer, chất dẻo.
Từ kết quả của đề tài nghiên cứu này, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tạo ra chế phẩm sinh học phân hủy màng polymer, plastic có nguồn gốc từ dầu mỏ, cho phép thử nghiệm xử lý rác thải polymer chất dẻo, góp phần giảm tác động xấu đến môi trường sống và phát triển kinh tế bền vững tại Việt Nam, trong đó có vấn đề ô nhiễm trên biển và đại dương hiện nay.